Cháy lớn xảy ra gây thiệt hại tại nhà máy xử lý chất thải nguy hại Vĩnh Tân, công ty cổ phần môi trường Thiên Thanh, huyện Vĩnh Cửu.
Công an tỉnh Đồng Nai đang khám nghiệm điều tra nguyên nhân của vụ cháy này.
Khoảng 16 h ngày 24 tháng 3, ngọn lửa bất ngờ bùng phát trong khuôn viên nhà máy, kèm theo nhiều tiếng nổ, khói cao hàng chục mét.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu hộ cứu nạn công an tỉnh đã đến hiện trường dập tắt được đám cháy vào khoảng 18 giờ cùng ngày.
Bước đầu xác định ngọn lửa phát ra từ bãi chứa chất thải trong khuôn viên nhà máy rồi lan rộng bốc cháy dữ dội.
May mắn không gây thiệt hại về người. Nguyên nhân xảy ra vụ cháy có thể là do chập điện.